Chuyển đổi số là xu hướng quan trọng mang tính sống còn đối với mỗi quốc gia để hình thành và thúc đẩy nền kinh tế số, xã hội số.
Muốn chuyển đổi số thành công thì phải tập trung đầu tư, đặc biệt là đầu tư công, để có thể thay đổi cơ cấu và tăng tỷ trọng cho đầu tư hạ tầng kinh tế số, xã hội số.
Và đặc biệt hơn đó là đầu tư cho an toàn, an ninh mạng là điều kiện cần thiết để chuyển đổi số nhanh, bền vững.
Đây cũng là chủ đề trong chương trình hội thảo và triển lãm quốc tế.
An toàn an ninh mạng trong hành trình chuyển đổi số được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Phát biểu tại hội thảo, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng đã khẳng định tầm quan trọng của việc phát triển ngành công nghiệp an toàn, an ninh mạng của Việt Nam trước bối cảnh chuyển đổi số cùng với các quốc gia trên thế giới.
Mỗi đơn vị phải tổ chức lực lượng an toàn an ninh mạng tại chỗ.
Đồng thời phải có đơn vị chuyên trách bên ngoài cung cấp dịch vụ an toàn an ninh mạng.
Kiểm thử xâm nhập, đánh giá mức độ.
An toàn và quản lý rủi ro về an toàn an ninh mạng phải được thực hiện thường xuyên.
Hội thảo và triển lãm quốc tế về an toàn an ninh mạng Việt Nam sẽ được tổ chức thường niên.
Là cơ hội để các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp an toàn an ninh mạng mở rộng kết nối, quan hệ hợp tác, đoàn kết hơn trong nữa trong việc bảo đảm an toàn an ninh mạng.
Có như vậy, công cuộc chuyển đổi số mới có thể bền vững, ổn định và bứt phá.
Nhưng để sự bứt phá ấy đi đúng quỹ đạo, chúng ta cần phải đảm bảo rằng an toàn, an ninh mạng luôn là yếu tố không thể tách rời.
Có thể nói, chuyển đổi số tức là chuyển tất cả những dữ liệu hoạt động lên trên mạng internet.
Môi trường mạng internet là một môi trường mở, không giới hạn.
Đặc biệt trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, những công nghệ mới luôn được cập nhật.
Việc sử dụng những công nghệ mới như AI, IoT cũng đặt ra thách thức lớn về an toàn, an ninh thông tin cho mỗi quốc gia.
Các cơ quan tổ chức cũng cần nhận thức được tầm quan trọng của hạ tầng kinh tế số, xã hội số và an toàn an ninh mạng trong quá trình chuyển đổi số để tạo nên một nền tảng tương lai số vững chắc. Ta nghe rất nhiều đến cái vụ ví dụ cách đây 2 năm, vụ tấn công hệ thống hàng không Việt Nam chẳng hạn, cái vụ đấy xảy ra rất là lâu rồi. Tuy nhiên, chúng ta có thể thấy được.
Tác động là một vụ tấn công mạng, tấn công vào hệ thống thông tin thôi cũng đã gây ra cái sự gián đoạn của hàng trăm chuyến bay, ảnh hưởng rất nhiều đến các hành khách đi máy bay. Như vậy thì cái việc mà đảm bảo an ninh mạng đấy là điều kiện cần thiết, điều kiện căn bản và cần thiết để đảm bảo cho chúng ta thực hiện thành công cái quá trình chuyển đổi số.
Với khát khao trở thành một cường quốc về an ninh mạng, với nguồn nhân lực về an ninh mạng và loại tốt trên thế giới.
Việt Nam hứa hẹn sẽ trở thành một quốc gia đi đầu về an toàn an ninh mạng để có thể tận dụng được những cơ hội của công nghệ số và thành công trong hành trình chuyển đổi số.